Thực tế cho thấy thế giới đang chứng kiến một cuộc chuyển mình mạnh mẽ với những doanh nghiệp, tổ chức đi tiên phong trên lộ trình chuyển đổi số.
Tạo ra sự đột phá về năng suất, cải thiện năng lực quản trị, trải nghiệm khách hàng và tối ưu hóa mô hình kinh doanh.
Việt Nam cũng không nằm ngoài quỹ đạo đó.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp đã ứng dụng các tiện ích của chuyển đổi số.
Thay thế cho các phương pháp thủ công truyền thống như chữ ký số, dữ liệu số.
Đơn cử là trước đây là chúng ta phải nộp các thủ tục về thuế.
Giấy bộ phận một cửa chúng ta mất rất nhiều thời gian.
Từ khi mà có cái chữ ký số thì mình có thể nộp cái thủ tục hành chính liên quan đến thuế qua mạng.
Bằng thao tác kích chuột thì mình chỉ cần mất 1 đến 2 phút là mình có thể nộp được thuế rồi.
Bkvca nó là một cái dịch vụ đi kèm với các cái ứng dụng Việt Nam.
Ví dụ như là các dịch vụ kê khai thuế điện tử, bảo hiểm xã hội điện tử hay là dịch vụ hóa đơn điện tử.
Khi mà doanh nghiệp có nhu cầu thực hiện các giao dịch điện tử với cơ quan nhà nước.
Cũng như là thuế hay bảo hiểm.
Họ đăng ký với chúng tôi để chúng tôi cấp cho họ một cái chứng thư số.
Và kèm theo đó là các cái cặp khóa để họ có thể dùng để ký lên các văn bản điện tử.
Tuy nhiên, về dữ liệu số, dữ liệu lớn lại là hạn chế của rất nhiều doanh nghiệp Việt.
Nhất là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Bạn vào mạng xã hội Facebook, bạn tìm kiếm một sản phẩm nào đó.
Ngay lập tức trên Facebook sẽ hiện lên rất nhiều sản phẩm tương tự.
Và rất nhiều trang gợi ý các cửa hàng bán những sản phẩm tương tự trên dòng thời gian của bạn. Facebook đang là.
Rất tốt việc của mình khi hiểu rõ từng thói quen, sở thích của bạn.
Qua mỗi hành động like, share, comment hay tìm kiếm.
Tại Việt Nam, khái niệm Big Data không còn quá mới mẻ.
Tuy nhiên, việc khai thác và sử dụng nguồn dữ liệu lớn chưa thực sự phát huy được hết hiệu quả.
Mặc dù chúng ta có 100 triệu dân.
Tuy nhiên, đa phần người Việt Nam đang sử dụng những cái phần mềm của người nước ngoài.
Đa phần những cái doanh nghiệp mà khai thác được dữ liệu lớn bây giờ.
Thì thường là những cái doanh nghiệp đang có rất nhiều người dùng.
Như là các nhà mạng viễn thông hay là các cơ quan về bưu điện.
Một số cái doanh nghiệp nhỏ ở Việt Nam thì gần như không có cái nguồn dữ liệu lớn nào để làm việc.
Bên cạnh đó, chúng ta còn rất nhiều nguồn nhân lực thực hiện việc chuyển đổi số.
Nhất là các doanh nghiệp tại các vùng điều kiện tiếp cận công nghệ còn nhiều khó khăn.
Kính chào quý vị khán giả.
Quý vị đang theo dõi chương trình Vì một Việt Nam hùng cường của truyền hình nhân dân.
Trong chương trình lần trước của Vì một Việt Nam Hùng Cường.
Chúng ta đã khẳng định chuyển đổi số là cơ hội để Việt Nam hiện thực hóa giấc mơ hùng cường.
Của mình dù còn rất nhiều khó khăn phía trước.
Trong quá trình hiện thực hóa cơ hội đó thì các doanh nghiệp đóng vai trò rất quan trọng.
Vẫn biết nếu không chuyển đổi số, doanh nghiệp sẽ tụt lại phía sau.
Nhưng thực tế doanh nghiệp Việt đang ở đâu trong quá trình chuyển đổi này?
Đó cũng chính là nội dung của chương trình Vì một Việt Nam Hùng Cường hôm nay.
Tiếp tục chia sẻ với chúng ta ngày hôm nay.
Xin giới thiệu hai vị khách mời của chương trình.
Ông Nguyễn Đình Thắng, Phó Chủ tịch Hiệp hội Truyền thông số Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên Việt Postbank.
Và ông Nguyễn Quang Đồng, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chính sách và Phát triển Truyền thông.
Lời đầu tiên xin cảm ơn hai vị khách mời đã tiếp tục nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn dành cho hai vị khách mời.
Đó là thực tế thì các doanh nghiệp Việt đã rất cố gắng tham gia vào cái công cuộc chuyển đổi số.
Và tuy nhiên thì chúng ta có hay không những cái câu chuyện mà thất bại?
Đối với lại những cái chuyển đổi số ở Việt Nam thì là đã thành công hay thất bại.
Thì theo tôi nghĩ là lại cũng chưa có thất bại.
Bởi vì chúng ta mới bắt đầu.
Một quá trình chuyển đổi số là một quá trình rất là dài.
Có thể là 5 năm, có thể là 10 năm.
Tôi lấy ví dụ như là của ngân hàng Bưu điện Liên Việt.
Thời gian tôi làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Và bây giờ cũng đang đi tư vấn cho một số ngân hàng chuyển đổi số.
Thì đối với lại các lĩnh vực tài chính là lĩnh vực đủ các cái năng lực nhất.
Và đã có một cái bề dày về mặt công nghệ rồi.
Thì bây giờ cũng đang bước chân vào chuyển đổi số.
Và từng bước chuyển đổi số và định ra là.
Trong thời gian có những 3 năm, 5 năm hoặc là lâu hơn nữa.
Và bắt đầu với chuyển đổi số.
Cho nên cái bài toán để mà thất bại về chuyển đổi số của Việt Nam.
Thì theo tôi nhìn thấy là tôi chưa thấy có thất bại.
Bởi vì chúng ta chưa làm.
Chưa làm thì chưa có thất bại được.
Nhưng mà cái thất bại của ở thế giới.
Thì chúng ta cũng sẽ nhìn thấy một số cái tập đoàn đã làm nửa chừng thì thất bại.
Hoặc là các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Cái thất bại ở đây tôi nhìn thấy là.
Họ nghĩ rất là dài về chuyển đổi số.
Nhưng mà mới làm có một năm thôi.
Hoặc là làm hơn một năm là cảm thấy chán.
Và cảm thấy là mệt mỏi về cái chuyện đầu tư.
Và khó được sự thay đổi thì bỏ.
Cái đó đi lại trở về lại cái mô hình cũ.
Thì cái đấy cũng gọi là thất bại.
nhưng mà không gọi là thất bại chuyển đổi số
Có nghĩa là chúng ta làm chưa tới nơi.
Ở cấp độ từng doanh nghiệp thì có tôi chia sẻ những cái quan sát của ông Thắng.
Ở nhưng rộng hơn ở cấp độ ngành.
Thì chúng ta thấy có hai câu chuyện như thế này.
Đầu tiên ấy, thì cái giữa các ngành khác nhau.
Thì cái tốc độ chuyển đổi số khác nhau.
Và có thể có những cái ngành đã thành công hơn.
Và có những cái ngành đang đi chậm hơn và chưa thu được kết quả.
Những cái ngành đi nhanh hơn.
Ví dụ như là vận tải, như là du lịch.
Hay là thương mại bán lẻ và ngân hàng.
Và cái hiệu quả nó đã rất là rõ rệt.
Ở trong những cái ngành ấy.
Có những ngành đi chậm hơn và đang tương đối.
Là lùi lại phía sau.
Ví dụ như là ngành nông nghiệp, như là ngành y tế.
Mặc dù là tiềm năng rất là lớn.
Thế thì tôi cũng đồng ý là đang còn quá sớm.
Để chúng ta nhìn thấy là thành công hay là thất bại về mặt dài hạn.
Tuy nhiên tôi thấy có những rủi ro.
Rủi ro ở chỗ là các doanh nghiệp.
Ở cái cấp độ ngành đang nhìn thấy là chuyển đổi số đang.
Ở bề mặt.
Tức là số hóa một số những cái quy trình nghiệp vụ.
Thay bằng cái quy trình giấy tờ thông thường.
Bằng cái quy trình điện tử.
Chứ chưa nhìn thấy được những cái giá trị cốt lõi.
Của chuyển đổi số mang lại.
Đặc biệt là mảng về dữ liệu.
Ví dụ tôi nói là một ví dụ về mảng về y tế.
Mà chúng tôi đang làm đánh giá.
Đấy là ví dụ y tế.
Thì chuyển đổi số y tế bây giờ đang là dừng lại.
Mức gọi là số hóa các cái hồ sơ về khám bệnh.
Thay thế bệnh án giấy bằng bệnh án điện tử.
Như thế chúng ta vẫn thấy có hiệu quả.
Là giảm bớt được một số những cái phần.
Về mặt thời gian.
Rồi là các cái công tác về mặt liên hệ.
Giúp cho người bệnh thuận lợi hơn.
Nhưng cái giá trị lớn lao hơn của nó.
Đấy là khai thác được những cái giá trị.
Về mặt dữ liệu số tạo ra.
Thì ngành chưa làm được.
Mà chỉ khi khai thác được những cái giá trị.
Về dữ liệu số như vậy.
Thì giúp cho cái việc là nghiên cứu về mặt y học.
Tạo ra những cái loại thuốc mới.
Rồi là cái kết nối giữa bác sĩ.
Đến chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Hay là toàn bộ cả cái hệ thống y tế dự phòng.
Nó sẽ được cải thiện.
Như thế là cái lợi ích của toàn ngành.
Thì tạo ra được cái đột phá.
Nhờ chuyển đổi số mới đạt được kết quả.
Nhưng mà có vẻ như là chúng ta đang.
Hơi dừng lại ở cái phần gọi là.
Số hóa một số quy trình nghiệp vụ chưa.
Chưa chú trọng đến cái việc là.
Khai thác các cái giá trị dữ liệu.
Để đạt được một cái sự thay đổi thực.
Về mặt thực chất và tạo ra đột biến cho doanh nghiệp.
Thì đấy là những cái xu thế mà cần phải.
Lưu tâm để thiết kế.
Một cái chiến lược.
Về mặt lâu dài cũng như có những cái ưu tiên.
Về mặt ngắn hạn để phân kỳ.
Về mặt đầu tư thế nào cho hiệu quả.
Như ông Nguyễn Quang Đồng đã chia sẻ.
Thì nhiều doanh nghiệp mới chỉ.
Chuyển đổi số về mặt hình thức.
Mà chưa đi vào cái yếu tố cốt lõi.
Thì xin ông Nguyễn Đình Thắng chia sẻ.
Quan điểm của mình về cái vấn đề này.
Tôi hoàn toàn đồng ý với lại ông Đồng. Với cái.
Không phải là tất cả các doanh nghiệp.
Đều có hiểu biết về chuyển đổi số như nhau.
Và mặc dù là.
Họ thấy rằng là chuyển đổi số là bắt buộc.
Nhưng mà khi cái nhìn nhận và.
Đặt ra cái chiến lược của mình.
Rồi là tùy thuộc vào cái khả năng của.
Của chính cái ban lãnh đạo.
Khả năng về mặt tiềm lực tài chính.
Cũng như con người.
Rồi là những cái đầu tư về công nghệ nữa.
Cho nên là không là các doanh nghiệp.
Thì là thường là chọn những cái dễ nhất.
Tức là ứng dụng công nghệ để làm trước.
Vì ứng dụng công nghệ là người ta có công nghệ rồi.
Mình cần đưa vào thôi.
Thế thì ở đây ấy, tôi muốn lặp lại một chút nữa.
Là cái chuyển đổi số ở đây.
Thì nó có hai cái dạng.
Một đó là những cái tập đoàn.
Công ty đang tồn tại lâu dài.
Bằng những cái công nghệ cũ rồi.
Chuyển ra một cái mô hình mới là số hóa và kinh doanh số.
Và còn cái dạng nữa là dạng thành lập mới hoàn toàn.
Là coi như hoàn toàn mới đi.
Để mà số hóa ngay từ đầu.
Chúng ta chưa có gì cũ cả.
Và hiện nay xu hướng của trên thế giới.
Thì chúng ta thấy rằng là những cái tập đoàn số hóa mới.
Hoặc là số hóa toàn diện như vậy.
Thì gần như là trở thành như là top đầu tiên của thế giới.
chứ không phải là dân tài chính không phải là dân sản xuất
Ví dụ như gần châu Á này chúng ta thấy Alibaba.
Cũng là như vậy.
Rồi đến là bây giờ là Amazon.
Hoặc là những cái công ty như vậy.
Họ kinh doanh.
Hàng hóa nhưng họ cũng không hàng hóa.
Họ chỉ dùng công nghệ.
Để mà kết nối được và phục vụ khách hàng tốt nhất.
Vừa rồi thì chúng ta cũng biết ở Việt Nam thôi.
Thì cái khởi nghiệp sáng tạo như là.
Trong lĩnh vực về thanh toán như VNPay.
Thì cũng đã và gọi là kỳ lân của Việt Nam.
Đâu có sản xuất.
Chỉ là những cái app thanh toán, cũng là những cái QR code. Đấy.
Rồi những cái công ty như là.
Thì chúng ta cũng nói nhiều nhưng mà.
Cũng phải công nhận là Grab.
Đó là họ ứng dụng công nghệ trong.
Thì theo tôi nghĩ là.
Cũng phải cần, cũng phải gọi là những doanh nghiệp mà đặc biệt.
Đó là những doanh nghiệp sáng tạo thật sự.
Chỉ cần 3 đến 5 năm.
Là có thể là ngang bằng.
Có thể vượt cả những cái đàn anh.
Đi trước đã có cái bề dày hàng vài chục năm.
Tiếp tục câu chuyện.
Về vai trò của nhà nước.
Thì có ý kiến cho rằng.
Chuyển đổi số là câu chuyện về tốc độ.
Và thực tế thì.
Dường như là thể chế của chúng.
vẫn là một cái

Và thậm chí là đôi lúc còn chưa tương thích.
Và nói mạnh mẽ, mạnh hơn nữa.
Thì có khi đôi khi còn là rào cản.
Vậy thì hai vị khách mời nghĩ thế nào về ý kiến này ạ?
Tôi thấy những ý kiến.
Có những cái phản ánh như vậy.
Thì gần như là đúng.
Vì chúng ta thấy rằng là chuyển đổi số là một cái mới.
Mà đã là mới thì cái cũ chưa có.
Luật cũng chưa có luôn.
Thế thì ngay cả một cái ra là sớm.
Để ban hành một cái cụ thể thế nào là sandbox.
Cái mới đưa về.
Được ứng dụng ra sao?
Và được thể hiện như thế nào.
Thì đến bây giờ là sau một thời gian dài rồi.
Đến bây giờ vẫn là chỉ mới là cái.
Cái của chủ trương là thủ tướng cho phép.
Nhưng mà cái cụ thể sandbox được ở đến.
Lĩnh vực nào thì được thí nghiệm.
Thí nghiệm ra sao thì lại chưa có những hướng dẫn cụ thể.
Thành ra là các cái mới của các doanh nghiệp.
Muốn đưa vào hoặc là.
Làm ra những sản phẩm made in Việt Nam.
Nhưng mà khi đưa vào sử dụng thì lại chưa được sử dụng.
Hoặc là có doanh nghiệp cũng không muốn.
Sử dụng những cái chưa được phép để mà có thể là.
Bị rủi ro về mặt pháp lý.
Thì đó là cái rào cản.
Chúng tôi cũng mong muốn và chúng tôi cũng tin rằng.
Là chính phủ sẽ sớm.
Cũng gỡ bỏ cái rào cản và tạo ra.
Một cái xa lộ về mặt pháp lý.
Rộng rãi để cho các doanh nghiệp chuyển đổi số.
Trong từng ngành cụ thể, rõ ràng là doanh nghiệp.
Đang đối mặt với từng cái rào cản.
Pháp lý đến từ cái tư duy quản lý của.
Các cái cơ quan làm chính sách.
Và họ đang bị hơi bị lạc hậu ở.
Khi mà đối diện với.
Cái cuộc cách mạng số như thế này.
Tôi lấy một ví dụ, đấy là ví dụ như cái chuyện về.
Taxi công nghệ chẳng hạn, chúng ta mất 3 năm.
Để sửa đổi cái nghị định là xem.
Xem là cái ông Grab.
Hay ông Bi là.
Đấy là taxi công nghệ.
Hay là dưới dạng là taxi.
Và cuối cùng là chúng ta vẫn đang lửng lơ ở một chỗ.
Là vẫn yêu cầu các cái công ty taxi công nghệ như thế này.
Vẫn cần phải gắn một cái giàn.
Gọi là đèn để mà thông báo.
Đấy là cái là taxi công nghệ hay không.
Và nhìn rộng ra các cái ngành khác.
Cũng như vậy, ví dụ như trong lĩnh vực.
Về mặt truyền hình, về mặt nội dung số.
Thì các cái doanh nghiệp làm cái dịch vụ.
Truyền hình mới ở trên cái nền tảng gọi là.
OTT trên cả cái phát.
Ở trên internet nó rất khác so với.
Truyền hình truyền thống, nhưng các cơ quan quản lý.
Vẫn dùng cái khung pháp lý cũ.
Tức là cái nền tảng pháp lý của các cái.
Nền tảng cho các cái nền tảng số.
Như thế này nó không còn là giống như.
Cái nền tảng cũ và không thể mang cái tư duy cũ như vậy.
Vậy thì quay lại tôi vẫn nói rằng là.
Ở cái cấp vĩ mô.
Thì cái quyết tâm chính trị của chúng ta rất là cao.
Chúng ta truyền được cái cảm hứng cho doanh nghiệp.
Nhưng mà cả từng cái thách thức.
Cụ thể nằm trong từng cái luật.
Chuyên ngành cụ thể thì chúng ta đang rất chậm trễ.
Trong cái việc giải quyết cái bài toán như vậy.
Thì hy vọng rằng là.
Các cái cơ chế pháp lý để gỡ vướng.
Cho doanh nghiệp sẽ đi nhanh hơn.
Và tạo ra một cái động lực mới.
Tạo ra một cái sự an tâm mới cho doanh nghiệp.
Tóm lại thì các doanh nghiệp Việt Nam.
Của chúng ta đang ở đâu trong quá trình.
Chuyển đổi số cả về cái.
Mức độ cho đến cái mức độ chủ động.
Cho đến cái hiệu quả của việc chuyển đổi số ạ?
Về phía giác độ.
Doanh nghiệp thì tôi thấy rằng là.
Chúng ta đã có được cái bắt đầu đã có được.
Cái nhận thức đầu tiên là nhận thức là thấy rằng.
Chuyển đổi số là tất yếu. Thì chúng ta đang đứng.
Ở đâu thì tôi nghĩ là chúng ta cũng mới.
Bắt đầu bước chân vào thôi. Và coi như.
Nếu như tôi nói rằng là tiến trình.
Chuyển đổi số của doanh nghiệp Việt Nam.
Là nó có thể là kéo dài trong 10 năm.
Thì tôi đang nghĩ là nó đang nằm trong cái.
Khoảng năm thứ nhất và năm thứ hai.
Tức là khoảng 20% đầu.
Kể cả những lĩnh vực mà có thể đang đi đầu trong.
Đổi số đó là hệ thống tài chính.
Thì bây giờ là chúng ta đều thấy.
Rằng là các ngân hàng bây giờ với.
Với đang nếu rằng là chúng ta xây dựng lý tưởng Bắc Kinh.
Tức là ngân hàng số để hướng tới.
Đối tượng khách hàng, trải nghiệm cho khách hàng.
Rồi là xây dựng những cái app.
Về tích hợp kênh.
Chứ còn đó là những cái gọi là.
Có tiềm lực tốt nhất là lĩnh vực tài chính.
Chúng ta đang bắt đầu có những tập đoàn lớn.
Về Việt Nam cũng đang đi mời tư vấn.
Và cũng đang lung lung.
Trong cái là chúng ta nên bắt đầu như thế nào.
Về cái chuyển đổi số, đặc biệt là.
Làm cách nào để mà vừa duy trì được cái.
Cái cũ nhưng mà lại vừa là.
Đưa được cái mới vào một cách hài hòa.
Và phù hợp với lại.
Cái năng lực.
Của mình và cái tiềm lực của mình nữa.
Thế thì tôi cũng muốn chia sẻ thêm.
Tức là cái rủi ro.
Trong cái chuyển đổi số.
Thì đương nhiên chuyển đổi số là sống còn nhưng cái rủi ro nó rất là lớn.
Mà chúng ta cũng sẽ thấy rằng là.
Họ trên thế giới cũng đã nói rằng là.
mười doanh nghiệp truyền đổi số thì có khi cũng khoảng đến
Một nửa là sẽ thất bại hoặc hơn nữa.
Thế thì đâu là cái rủi ro?
Tiềm ẩn đó thì qua tổng hợp.
Thì tôi rằng là cũng có một lời.
Muốn gửi gắm đến các doanh nghiệp là cái rủi ro như sau.
Rủi ro nhất là rủi ro về chiến lược.
Nếu chúng ta định hướng sai.
Thì coi như là sai hẳn.
Rủi ro thứ hai là rủi ro về mặt công nghệ.
Khi chúng ta chuyển đổi số mình chọn sai công nghệ.
Cũng không được, là cũng sẽ rủi ro.
Công nghệ chúng ta chọn đúng nhưng mà chúng ta đầu tư không tới.
Ví dụ chúng ta đầu tư toàn bộ hệ thống bán lẻ.
Nhưng mà đầu tư về hệ thống security không tới.
Hacker đó có thể xâm nhập hoặc là đường truyền performance không đầy đủ, vân vân. Cũng.
Rủi ro nữa là trong đấy có một phần nữa là rủi ro về mặt pháp lý.
Như tôi đã nói.
Và chúng ta vi phạm pháp lý vì chưa có sandbox.
Chúng ta làm những các cái mà nhà nước chưa cho phép.
Ví dụ như bây giờ làm peer to peer tôi nghĩ cũng đang là không được phép.
Rủi ro về mặt quy trình.
Là chúng ta quy trình số hóa nhưng mà con người vận hành.
Cái đó lại rủi ro.
Rủi ro về thị trường, chúng ta thị trường biến động.
Mà chúng ta không có bài toán để xử lý cái thị trường.
Vì chúng ta kinh doanh tất cả lên số hóa.
Và cuối cùng nó là rủi ro về mặt con người.
Thì từng đấy cái rủi ro.
Thì các cái doanh nghiệp đang muốn chuyển đổi số.
Thì tôi cũng mong rằng.
Là chúng ta phải tìm.
Phải có được những cái bài toán để xử lý.
Tất cả những rủi ro như vậy.
Thì cái quá trình làm sẽ tốt hơn.
Hai nữa là cái rủi ro để thất bại.
Trong quá trình chuyển đổi số doanh nghiệp nó sẽ giảm đi.
Thật sự là rất là khó để mà đánh giá được là.
Là gọi là chúng ta đang ở đâu.
Tất nhiên về mặt nhận thức.
Về mặt cái sự quyết tâm.
Thì các cái doanh nghiệp Việt Nam có thể nói là có thừa.
Cái sự quyết tâm.
Nhưng trong từng cái.
Thị trường cụ thể.
Thì cái mức độ của nó sẽ khác nhau.
Tôi vẫn nhấn mạnh lại là không thể.
Từng cái lĩnh vực nó sẽ có những cái đặc thù riêng.
Và nó sẽ đi với cái tốc độ nhanh chậm khác nhau.
Và ngay trong từng lĩnh vực chẳng hạn.
Thì một cái điều dễ thấy là.
Có vẻ như là các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng chưa tạo lập được nhiều những cái giải pháp.
Những cái nền tảng số.
Để tạo ra một cái hệ sinh thái.
Là cái sự tích hợp ở trên đấy.
Ví dụ như trong cái từng lĩnh vực.
Ví dụ như trong cái ngành về giải trí chẳng hạn.
Là các cái nền tảng về mạng xã hội.
Mà ở trên đấy phục vụ rất nhiều.
Cho việc kinh doanh thương mại.
Thì đều là thuộc về các cái doanh nghiệp lớn của nước ngoài.
Và doanh nghiệp Việt Nam đang kinh doanh.
Đang tận dụng các cái giải pháp.
Ở trên cái nền tảng số như vậy thôi.
Thì đấy cũng có thể coi là chuyển đổi số.
Nhưng mà ở một cái bước đầu.
Nếu như ở một cái nấc thang thứ hai tốt hơn.
Là cái nấc thang là tạo lập ra.
Các cái dữ liệu và khai thác các cái dữ liệu.
để biến thành các cái giải pháp kinh doanh
Và nâng được cái giá trị.
Ở trên cái chuỗi giá trị.
Thì rõ ràng là doanh nghiệp Việt Nam chưa với được.
Nhìn từ cái góc độ về mặt chính sách.
Thì là nhà nước cần phải có trách nhiệm để hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp.
Và ở đây thì ngoài cái khía cạnh.
Là an toàn về pháp lý như ông Thắng vừa nói.
Thì một cái khía cạnh rất quan trọng nữa.
Là đấy là việc mở các cái cơ sở dữ liệu của nhà nước.
Và mở các những cái nguồn.
Về tài nguyên dữ liệu số của nhà nước.
Để doanh nghiệp tư nhân có thể là tiếp cận.
Và tạo ra các cái cơ hội kinh doanh.
Nhà nước cần phải đóng một cái vai trò dẫn dắt.
Và hãy nhìn lại.
Trước khi nói đến cái chuyện là doanh nghiệp đang ở đâu.
Thì cần phải nhìn nhận lại rằng là.
Các cơ quan nhà nước đang ở đâu.
Và đã đáp ứng được những cái thách thức như vậy chưa?
Đã giải quyết được những cái bài toán như vậy cho doanh nghiệp chưa?
Bởi vì Thủ tướng đã nói rồi.
Cách mạng công nghiệp 4.
Trước hết là cách mạng về thể chế.
Và nhà nước đóng cái vai trò đi đầu.
Thưa quý vị và các bạn.
Khẩu hiệu chuyển đổi số chưa bao giờ lên cao như hiện nay.
Bởi đó là sự.
Một là đứng im cho khủng hoảng nhấn chìm.
Hai là lựa chọn sông pha.
Tự tạo cơ hội để thích nghi và tăng trưởng.
Tuy nhiên, rõ ràng cơ hội của doanh nghiệp Việt.
Trong việc cùng đất nước.
Biến khát vọng hùng cường của dân tộc thành hiện thực.
Cũng ẩn chứa rất nhiều thách thức.
Thách thức từ con người.
Từ công nghệ, từ tư duy thể chế.
Và cũng chính từ sự chủ động thay đổi.
Của mỗi doanh nghiệp.
Hy vọng những vướng mắc này sẽ sớm được tháo gỡ.
Để cơ hội, thời cơ.
Và thách thức sẽ được giải quyết.
Tất cả sẽ là động lực hoàn chỉnh.
Cho doanh nghiệp Việt tự tin hiện thực hóa khát vọng của dân tộc.
Đến đây thì chương trình.
Vì một Việt Nam hùng cường của truyền hình nhân dân.
Ngày hôm nay cũng xin được dừng lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
cuối năm hai nghìn mười chín
Thế giới chứng kiến sự sụp đổ.
Một loạt đế chế lớn mà nguyên nhân chủ yếu.
Là do không thích ứng kịp với những sự thay đổi.
Của mạng internet.
Và sự lựa chọn của khách hàng.
Hãng thời trang cho giới trẻ Forever 21.
Đã nộp đơn xin bảo hộ phá sản.
Và đóng một số trong chuỗi hơn 800 cửa hàng.
Tập đoàn lữ hành và cũng là một đế chế.
Du lịch lâu đời nhất của Anh.
Chính thức sụp đổ, để lại món nợ lên đến 2.
Tỷ đô la Mỹ.
Ngành du lịch lâu nay đã tập trung vào nền tảng trực tuyến.
Tiếc thay, Thomas Cook.
Lại có vẻ nằm ngoài xu hướng này.
Dù từng tuyên bố hợp tác với trang.
Hãng vẫn phụ thuộc phần lớn.
Vào các trụ sở và dịch vụ tổng đài.
Thay vì tập trung xây dựng vị thế trên không gian mạng.
Tại Việt Nam.
Sự thích ứng với chuyển đổi số cũng đã khiến.
Nhiều doanh nghiệp Việt tìm được hướng đi mới.
Vực dậy sau cuộc khủng hoảng Covid.
Và thay đổi tư duy về sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp vẫn.
Ỉ ạch chưa thay đổi rõ.
Hoặc thay đổi cầm chừng trong một giai đoạn.
Hoặc thay đổi chỉ bằng các nền tảng xã hội.
Vấn đề của các doanh nghiệp hiện nay.
Chính là hãy dám thử.
Và hãy để các doanh nghiệp công nghệ đồng hành.
Các doanh nghiệp cần cái gì?
Trong vấn đề chuyển đổi số.
Thì chúng tôi thấy có ba cái cần.
Doanh nghiệp cần.
Thứ nhất đó là cái kết nối.
Cái hạ tầng.
Hạ tầng thì bao gồm hạ tầng kết nối.
Và hạ tầng lưu trữ điện toán đám mây.
cái thứ hai
Hai, cái doanh nghiệp thứ hai cần.
Đó là các cái số hóa.
Các cái hệ thống quản lý quản trị.
Từng nhóm.
các doanh nghiệp hoặc từng loài doanh nghiệp một
Thì cần có cái doanh nghiệp công nghệ đi cùng.
Để tham gia vào chuyển đổi số.
Bao gồm chuyển đổi về hạ tầng số.
Bao gồm chuyển đổi về cái hệ thống quản trị số.
Lãnh đạo nhiều tập đoàn khẳng định.
Nếu mỗi ngày thức dậy mà vẫn nói.
Chúng ta đang ở xuất phát điểm.
Trong cuộc cách mạng lần thứ tư này.
Thì nghĩa là chúng ta đã chậm với thế giới rất nhiều.
Cứ mỗi tháng trôi đi.
Nửa năm trôi đi.
Thì thế giới đã đi rất xa.
Chính vì vậy.
Để không đánh mất cơ hội của chính mình.
Cả xã hội từ chính phủ đến các doanh nghiệp.
Không chỉ có quyết tâm cao.
Mà cần có hành động cụ thể để chuyển đổi số.